Theo báo cáo nhanh của Bộ phận Thường trực và theo dõi hệ thống của Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Tính đến chiều ngày hôm qua 25 tháng 9, ngày cuối cùng thí sinh điều chỉnh nguyện vọng bằng hình thức trực tuyến.
Cả nước có hơn 220.000 thí sinh đã điều chỉnh nguyện vọng xét tuyển đại học cao đẳng năm 2020.
Chiếm 34% thí sinh đăng ký xét tuyển.
Trong đó, số thí sinh điều chỉnh nguyện vọng trực tuyến chiếm 70%.
Thí sinh vẫn còn 2 ngày, ngày hôm nay 26 và ngày mai 27 tháng 9.
Để điều chỉnh nguyện vọng bằng hình thức trực tiếp.
Chỉ nguyện vọng trực tuyến cho thấy thí sinh vào một số điểm tiếp nhận hồ sơ.
Vẫn còn mắc sai sót trong quá trình điều chỉnh, nhập dữ liệu lên cổng tuyển sinh của Bộ Giáo dục và Đào tạo.